Sáng nay ngày 28 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án Luật Dân quân tự vệ sửa đổi.
Về điều kiện tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp, có nhiều ý kiến đề nghị không quy định tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Có ý kiến đề nghị làm rõ điều kiện bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng, điều 19 Luật Dân quân tự vệ và các nghị định của Chính phủ.
Quá trình thực hiện tổ chức dân quân tự vệ trong doanh nghiệp đã đạt được kết quả nhất định.
Tuy nhiên, đối với doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài vẫn còn khó khăn vướng mắc, nhất là bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng.
Cũng có ý kiến đề nghị ra soát quy định cụ thể hơn điều này để bảo đảm tính khả thi và phù hợp với các loại hình doanh nghiệp.
Nhiều cái doanh nghiệp thì không mặn mà với việc thành lập đơn vị tự vệ và vẫn còn nhiều chủ doanh nghiệp thì cho rằng việc đảm bảo an ninh trật tự là trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Tuy nhiên là qua cái thực tế thì chúng tôi thấy rằng là các cái lực lượng của chính quyền địa phương và khu công nghiệp nếu có thì chỉ chủ yếu tập trung cái công tác đảm bảo an ninh trật tự bên ngoài hàng rào doanh nghiệp.
Còn trong phạm vi doanh nghiệp thì các doanh nghiệp phải có trách nhiệm tổ chức các lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự trong phạm vi doanh nghiệp.
Trong điều kiện nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa với sự đa dạng các loại hình doanh nghiệp thì việc tổ chức tự vệ, nhất là tự vệ trong doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, cần khẳng định rằng không vì khó khăn mà không tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Vì việc tổ chức tự vệ có ý nghĩa quan trọng để xây dựng nền quốc phòng toàn dân, kết hợp phát triển kinh tế xã hội với củng cố quốc phòng an ninh trong điều kiện thực hiện công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa của đất nước.
Tại hội trường, các đại biểu cũng đưa ra các ý kiến đóng góp liên quan đến quy định về độ tuổi tham gia dân quân tự vệ, tiêu chuẩn tuyển chọn và thẩm quyền quyết định công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia dân quân tự vệ.
Ban chỉ huy quân sự cấp xã, thôn, đội trưởng.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, thư ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ báo cáo về công tác đối ngoại của nhà nước năm 2000.